Thưa quý vị và các bạn, trong đêm nay và sáng ngày mai, khu vực vùng núi Bắc Bộ vẫn chịu ảnh hưởng của hội tụ gió trên mực 5.000 m.
Vì vậy, ở các tỉnh như Lai Châu, Điện Biên, Lào Cai hay Hà Giang sẽ tiếp tục có mưa rào và dông ở mức rải rác.
Những cơn mưa rông về đêm cũng khiến cho nền nhiệt ngày ở đây không cao, phổ biến trong khoảng từ 32 đến 34 độ và không xảy ra nắng nóng.
Trong khi đó ở các tỉnh Trung Du, đêm không mưa, ngày nắng sớm. Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh Sơn La, Yên Bái, Tuyên Quang, Bắc Kạn, Thái Nguyên hay Bắc Giang sẽ trong khoảng từ 36 đến 37 độ.
Khu vực đồng bằng, trong đó có thủ đô Hà Nội và cả Hòa Bình là những nơi chịu ảnh hưởng của hiệu ứng phơn mạnh mẽ nhất, nhiệt độ cũng ở mức cao từ 37 đến 39 độ.
Cục bộ có một vài nơi nhiệt độ cao trên 39 độ.
Dự báo đợt nắng nóng diện rộng này ở miền Bắc sẽ còn duy trì đến hết ngày 20 tháng 7.
Cùng chịu tác động của thấp nóng và gió phơn, thậm chí mức độ còn gay gắt hơn. Vì vậy, cái nóng ở miền Trung cũng xảy ra trên diện rộng và cường độ mạnh hơn ở miền Bắc.
Ngày mai, suốt một dọc từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ cao nhất phổ biến trong khoảng từ 37 đến 38 độ.
Riêng vùng núi phía Tây của khu vực, nhiệt độ có thể lên tới mức 39 đến 40 độ.
Còn đối với các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Phú Yên cũng xảy ra nắng nóng nhưng cường độ nóng bớt gắt hơn, nhiệt độ dao động trong khoảng từ 36 đến 37 độ.
Khu vực từ Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận nằm ngoài vùng tác động của thấp nóng và gió phơn nên nhiệt độ ở mức từ 34 đến 35 độ và không xảy ra nắng nóng.
Ở phía Nam, gió mùa Tây Nam hoạt động yếu, chỉ đủ để mang tới cho Tây Nguyên và Nam Bộ những cơn mưa rào và dông rải rác về chiều và tối.
Những cơn mưa dông lượng không lớn xảy ra muộn sau 15 giờ sẽ tạo điều kiện cho nền nhiệt ngày ở Tây Nguyên tăng lên mức từ 30 đến 33 độ. Còn ở Nam Bộ, nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 33 đến 34 độ.
Trên biển, Vịnh Bắc Bộ vẫn là vùng có gió Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6 khiến cho biển động nhẹ.
Với khu vực phía Bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, trời không mưa, gió hướng Nam đến Tây Nam mạnh cấp 4 đến cấp 5.
Với khu vực phía Nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa có mưa rải rác về chiều và tối.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.